Đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề do Nguyễn Thị Hiệp cầm đầu, hoạt động từ tháng 11 năm 2021.
Với tổng số tiền cá cược hơn 20 tỷ vừa bị công an tỉnh Quảng Nam triệt xóa.
Khám xét khẩn cấp nhà đối tượng Nguyễn Thị Hiệp, Phạm Văn Diên, Nguyễn Thị Nghiệp cùng chú thị xã Điện Bàn.
Phan Văn Nhượng chú huyện Quế Sơn, Quảng Nam về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức tổ chức ghi bán số đề.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận bắt đầu tổ chức đánh bạc và đánh bạc từ đầu tháng 11 năm 2021.
Đến khi bị phát hiện, tổng số tiền các đối tượng tham gia cá cược trên 20 tỷ đồng.
Tăng vật tạm giữ gồm 9 điện thoại di động, một máy tính bảng và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa bắt quả tang thu giữ nhiều tang vật có liên quan.
Đến một nhóm đối tượng.
Sự tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ hung khí.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Lưu Kỳ Sang, Ngô Bạch Đằng và Phạm Công Định cùng chú tỉnh Bạc Liêu.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại một căn nhà trên địa bàn xã Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bịch ni lông bên trong có chứa các hạt tinh thể nghi là chất ma túy.
Một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy, số tiền gần 5 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Ngoài ra, qua khám xét, lực lượng công an còn phát hiện và thu giữ một số loại hung khí tự chế gồm dao, mã tấu, giáo.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, đi dọc các tuyến đường ở vùng nông thôn hay miền núi ở Quảng Ngãi, chúng ta dễ dàng bắt gặp tình trạng.
Người dân đi làm ruộng hay lên rẫy đã chủ quan để chiếc xe máy của mình.
Ngay bên lề đường mà không cần có người trông coi.
Thói quen này của người dân đã vô tình tạo điều kiện cho kẻ gian ra tay trộm hàng chục xe trong thời gian ngắn.
Và công an huyện Mộ Đức vừa bắt giữ các đối tượng gây án.
Đầu tháng 12 vừa qua, chị Phạm Thị Bái ở xã Ba Trang, huyện Ba Tơ đi làm rẫy để mô tô bên lề đường.
Đến khi quay về lấy xe, tá hỏa vì chiếc xe máy của mình đã không cánh mà bay.
Đi đường, đi xe ngoài đường, nó mình về lúc 3 giờ về xe tìm xe không thấy, không thấy xe, nó mất xe.
Đi tìm nó không thấy, nó lên xe, nó báo công an đi tìm giùm.
Đây chỉ là một trong hàng chục vụ trộm cắp xe máy xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi trong thời gian vừa qua.
Hầu hết các trường hợp người dân bị mất xe cho biết có thói quen để xe máy bên vệ đường.
Nơi có bóng mát rồi đi vào ruộng, vào rẫy, thậm chí có người còn để nguyên chìa khóa trên xe và tài sản.
Trong cốp xe.
Một số người dân người ta cũng chưa nhận thức cao là vẫn thờ ơ trong cái việc mà bảo quản tài sản của mình.
Đặc biệt ở đây là xe cộ của người dân là họ đi làm ngoài đồng trên rừng đó, thường họ để xe dưới đường.
Sau một thời gian theo dõi, thu thập tài liệu chứng cứ, công an huyện Mộ Đức đã điều tra làm rõ nhóm trộm xe.
Gồm đối tượng Bùi Quang Thông, chú thành phố Quảng Ngãi, cùng đồng bọn là Nguyễn Văn Điệp và Huỳnh Quang Thông.
Cùng chú thị xã Đức Phổ.
Các đối tượng khai nhận đã thực hiện trên 10 vụ trộm xe máy ở các huyện Ba Tơ, Đức Phổ, Mộ Đức, Nghĩa Hành.
Sau khi trộm xe, các đối tượng đưa lên mạng giao bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Qua vụ việc trên, lực lượng chức năng khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác trong bảo vệ tài sản của mình.
Không nên để xe dọc đường mà cần để nơi an toàn.
Có khóa cẩn thận, tránh tạo cơ hội cho kẻ gian phạm tội.
Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố điều tra vụ án hình sự về tội tàng trữ sử dụng trái phép vật liệu nổ xảy ra tại huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Đối tượng bị khởi tố là Hoàng Văn Binh, chú tại xã Sơn Vĩ, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
trước đó vào ngày hai mươi hai hai hai nghìn hai mươi một thông qua các biện pháp nghiệp vụ

Cơ quan an ninh điều tra đã phát hiện bắt giữ Hoàng Văn Binh có hành vi tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng đã thu giữ 9,2 kg thuốc nổ và 56 kíp nổ.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra, giải quyết theo quy định của pháp luật.
Ký nhiều văn bản cam kết, hợp đồng thỏa thuận chuyển nhượng với nhiều khách hàng cùng một lô đất.
Trong dự án New City thuộc xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, với số tiền là hàng trăm tỷ đồng.
Hai đối tượng vừa bị công an tỉnh Hưng Yên khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Thanh, là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển TVT Land.
Và Đỗ Đức Hội là tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển TVT Land.
Từ đầu năm đến nay, các đối tượng đã ký trên 400 văn bản cam kết, hợp đồng thỏa thuận chuyển nhượng.
Với nhiều khách hàng về các lô đất trong dự án New City thuộc xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Với số tiền thu được là khoảng hơn 200 tỷ đồng. Đồng thời cam kết với khách hàng nếu đầu tư tiền 50% giá trị chuyển nhượng lô đất vào công ty.
Thì sau thời gian từ 2 đến 3 tháng sẽ được lợi nhuận từ 10 đến 20%.
Khi khách hàng lấy đất sẽ phải trả nốt 50% giá trị chuyển nhượng.
Với phương thức hoạt động trên, cùng một lô đất, các đối tượng đã ký hợp đồng với nhiều khách hàng.
Và sử dụng tiền của khách hàng sau chi trả cho những khách hàng trước đến hạn thanh toán tiền gốc và lợi nhuận như cam kết.
Đến nay, công ty còn khoảng 150 khách hàng với số tiền ký kết hợp đồng là khoảng 150 tỷ chưa được giải quyết.
Công ty hiện không còn khả năng thanh toán.
Tại Bắc Ninh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an huyện Yên Phong.
Vừa phá chuyên án bắt quả tang Trần Minh Đức, trú tại tỉnh Thái Nguyên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 184 gam ma túy tổng hợp.
Một xe ô tô và một điện thoại di động.
Cùng ngày, tại quán karaoke New Star thuộc xã Châu Phong, huyện Quế Võ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an huyện Quế Võ bắt quả tang Trịnh Hùng Cường và Lê Thị Niên.
Cùng chú tại huyện Quế Võ về hành vi mua bán và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra hai phòng hát, cơ quan công an phát hiện có 8 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy và 6 khách hát.
Thu giữ ma túy và nhiều tăng vật có liên quan.
Qua test nhanh, 11 đối tượng dương tính với ma túy.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, ba đối tượng cũng vừa bị lực lượng công an Vĩnh Long bắt quả tang.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng công an phát hiện xe ô tô do Hồ Ngọc Minh, chú huyện Tam Bình điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Lúc này cùng đi trên xe với Minh có Phan Thị Thu Lan, chú huyện Tam Bình và Lâm Hoàng Thới, chú tỉnh Cà Mau.
Khi thấy lực lượng công an, đối tượng Lan đã ném xuống đường một bịch ni lông.
Bên trong có chứa nhiều tinh thể rắn màu trắng nghi là chất ma túy.
Kiểm tra trên người đối tượng Minh, lực lượng công an thu giữ một bịch ni lông được hàn kín.
Bên trong cũng có chứa nhiều tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Lan, lực lượng công an thu giữ thêm 3 bịch ni lông.
Bên trong chứa nhiều tinh thể rắn màu trắng nghi là chất ma túy.
Qua giám định, số tinh thể trên là chất ma túy.
Tổng trọng lượng trên 104,7 gram.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Nguyễn Văn Thiện, 23 tuổi, trú tại xã Ia Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng.
Trước đó vào tối ngày 11 tháng 12, khi ba thiếu niên đến đập hồ Ia Cao, thành phố Buôn Ma Thuột chơi.
Thì xuất hiện một người tự xưng là công an.
Sau đó người này đã tiến hành xét người, cốp xe rồi dùng tay.
Đánh một trong ba thanh niên trên.
Sau đó ép ba thiếu niên phải chuyển khoản 2,5 triệu đồng, nếu không sẽ đưa về trụ sở công an.
Chỉ sau 2 giờ vào cuộc điều tra, cơ quan công an đã xác minh và bắt được Thiện là đối tượng.
Mạo danh công an đánh đập cướp đi 2,5 triệu đồng của ba thiếu niên trên.
Thưa quý vị và các đồng chí, mới đây Công an huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội cho biết.
Qua phối hợp với đội điều tra trọng án phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Đã làm rõ và bắt giữ.
Hai đối tượng trộm cắp xe máy bỏ chạy, sau đó đã dùng dao tấn công lại lực lượng công an truy đuổi.
Hai đối tượng trong vụ án này là Trần Tiến Thịnh sinh năm 1991, trú tại cụm 10 xã Thọ An.
Và Trần Văn Tranh sinh năm 1997, trú tại cụm 8 xã Thọ Xuân.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng khai nhận sáng ngày 14 tháng 12, Thịnh đến nhà Tranh.
Tại xã Thọ Xuân để bàn kế hoạch đi trộm xe máy và thống nhất mang theo dao bầu để chống trả khi bị phát hiện. Cả hai chở nhau trên.
Honda Way màu xanh, dùng khẩu trang che biển kiểm soát đi lòng vòng quanh huyện Đan Phượng xem có ai sơ hở để trộm cắp.
Khi đến trạm y tế xã Tân Lập, huyện Đan Phượng, thấy xe máy nhãn hiệu Honda SH màu đen đang để trong sân.
Cả hai đã dùng vam phá khóa, lấy khẩu trang che biển kiểm soát rồi trốn chạy.
Tiêu xài cá nhân nên đã rủ nhau đi trộm cắp. Ngay khi nhận được tin trình báo mất trộm xe SH của người dân, Công an xã Tân Lập đã triển khai 4 mũi truy tìm phương tiện.
Đối tượng trộm cắp tập trung vào trục đường chính đi.
Các địa bàn lân cận. Trong đó có mũi trinh sát của Thượng úy Trịnh Ngọc Hà và công an viên là Nguyễn Văn Sướng.
Truy đuổi tiếp cận được đối tượng, lấy lại tài sản cho người dân.
Trong quá trình truy bắt, đồng chí Sướng đã bị một trong hai tên cướp dùng dao tấn công, làm bị thương ở tay.
Trong quá trình tôi chạy, tôi có rút dao ra và chém lại để tôi chạy.
Thời điểm đấy để dừng lại để kiểm tra thì khi tôi xuống.
Anh khi mà tiếp cận gần với lại.
Xe của hai cái thanh niên đấy khả nghi đấy thì.
Một xe của đối tượng thì đi trước.
Xe SH thì đi phía sau.
Thì tôi có nhảy xuống và lúc đấy thì đối tượng bắt đầu là có cái biểu hiện là chống trả.
Thời điểm đó thì đồng chí Sướng cũng bỏ xe máy để chạy về phía trước để ngăn chặn đối tượng.
Thì đối tượng đã sử dụng dao, rút dao ra và chém.
Thế khi mình lao vào mình định tấn công.
Để chặn nó lại thì nó rút dao ra, thì nó đâm lúc ý thì mình chỉ biết là lúc ý nó nhanh, cũng không nghĩ gì mà mình tránh hay mình né cả.
Thì đấy thì lúc mình chỉ xử lý nhanh này, thứ nhất là co chân đạp nó.
Thứ hai là để cái tay lên gạt đỡ và có hô là công an đây, thì lúc ý là nó quỵt, nó ngã, nó còn quay trở lại, nó định đâm lại mình ý. Với các cái đối tượng chuyên trộm cắp ý mà mất quá nhiều xe rồi.
Là anh em cũng quyết tâm để nếu như rà soát và bắt được thì là điều tốt nhất lấy của lại cho dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra cho biết thêm, hai đối tượng Thịnh và Tranh không có nghề nghiệp, có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Nhận thấy vụ việc do hai đối tượng này gây ra có tính chất manh động, để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Công an huyện Đan Phượng phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội đã nhanh chóng vào cuộc truy bắt Thịnh và Tranh khi đang lẩn trốn tại địa phương.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Có những lời lẽ thô tục, hành hung lực lượng làm nhiệm vụ, ba đối tượng Nguyễn Phúc Hậu tức Hậu Gà, Nguyễn Chí Hải và Châu Thái Duy vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới tỉnh An Giang tạm giữ về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 19 h 40 phút ngày 12 tháng 12, nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân tại khu vực thuộc chợ mới có nhiều đối tượng đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền, nên đồng chí Nguyễn Phú Cường, trưởng công an xã Kiến An, triển khai lực lượng đến địa điểm như tin báo để vây bắt.
Khi đến hiện trường thì các đối tượng bỏ chạy. Lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Nhơn và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Thấy Nhân bị bắt, ba đối tượng trên cùng một số người ở gần đó chạy lại giằng co xô đẩy đồng chí Cường và lực lượng đang làm nhiệm vụ để cho Nhân chạy thoát thân.
Lợi dụng đêm tối, một số đối tượng còn lại ở khu vực tiếp tục có những lời lẽ thô tục hành hung đồng chí Cường và lực lượng làm nhiệm vụ.
Sự việc được lắng xuống khi lực lượng công an huyện đến hiện trường giải tán đám đông.
Đồng thời mời các đối tượng liên quan về cơ quan để làm việc.
Một đường dây làm giả giấy tờ văn bằng, tài liệu của cơ quan tổ chức có quy mô lớn vừa bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá thành công.
Sáu đối tượng làm giả giấy tờ văn bằng đã bị bắt giữ.
Đối tượng gồm Phạm Tấn Huy trú tại thành phố Hồ Chí Minh, Võ Thành Long, Nguyễn Công Chức cùng trú tại tỉnh Quảng Ngãi, Nguyễn Văn Tuân, Lê Văn Trung, Trần Văn Minh cùng trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
từ đầu năm hai nghìn hai mươi
2020 đến nay, đường dây tội phạm này do Phạm Tấn Huy cầm đầu đã có hơn 30 đối tượng tham gia trực tiếp thực hiện hành vi làm giả hơn 20.000 các loại giấy tờ, tài liệu và chuyển cho người đặt mua trên toàn quốc, thu lợi bất chính số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Hiện nay công an tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại.
Những người mua bán và sử dụng các loại giấy tờ giả này cũng sẽ được xác minh làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Nhưng thực chất Phan Văn Tài đã chiếm đoạt hết số tiền này.
Và với thủ đoạn này, Tài đã chiếm đoạt của hơn 1.600 nạn nhân, chiếm đoạt số tiền là 255 triệu đồng.
Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An cho biết vừa bắt giữ đối tượng Phan Văn Tài, sinh năm 1996, trú tại xã Giang Sơn Tây, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là đối tượng Phan Văn Tài, sinh năm 1996, trú tại xã Giang Sơn Tây, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Tài đã dựng lên câu chuyện về một cháu bé tại tỉnh Bắc Giang bị bố đẻ chém trọng thương.
Rồi sử dụng nhiều tài khoản mạng xã hội đăng tải lên các hội nhóm trên Facebook để kêu gọi từ thiện.
Để tạo lòng tin, Tài dùng nhiều tài khoản ngân hàng để nhận tiền hỗ trợ từ các tổ chức cá nhân.

Biết, Phan Văn Tài đang làm công nhân tại thành phố Bắc Ninh.
Lực lượng công an đã thu hơn 200 triệu đồng tiền mặt, hai điện thoại di động, ba thẻ ngân hàng.
Ngoài thủ đoạn tinh vi của đối tượng thì trong chuyên án này.
Rất nhiều người vì cảm động trước câu chuyện bịa đặt của Tài nên đã mất cảnh giác và chuyển tiền hỗ trợ.
Để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Tài, Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Đã phối hợp với phòng an ninh mạng sử dụng đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ. Đến thời điểm này, ban chuyên án.
Từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 10 năm 2021, hơn 1.600 người đã bị lừa với tổng số tiền hơn 250 triệu đồng. Qua xác minh sơ bộ của chúng tôi thì rất nhiều bị hại ở trên toàn quốc và cái số tiền của bị hại thì chủ yếu là chuyển thông qua tài khoản ngân hàng, và cái thông tin của bị hại nó qua cái tài khoản ngân hàng nó cũng rất là hạn chế, nên cái việc mà để tìm được cái thông tin của bị hại đã là một cái bước khó khăn ban đầu đó. Và cái
Thứ hai là sau khi đã tìm được cái thông tin của bị hại thì quá trình liên hệ và làm việc bị hại cũng là gặp rất nhiều khó khăn.
Tại vì thứ nhất là dịch bệnh, thứ hai nữa là vì khoảng cách địa lý là rất là xa.
Và thứ ba là có một số bị hại là cũng e ngại cái việc làm việc với cơ quan công an.
Vì cái số tiền bị hại chuyển thì nó không phải là lớn.
Tức là mỗi một bị hại thì có thể chuyển.
100.000, 200.000. Tuy nhiên thì thống kê thì.
Với số lượng bị hại lớn nên số tiền mà các đối tượng chiếm đoạt rất là lớn.
Chỉ thì qua cái vụ án này á, thì cơ quan công an cũng kính mong người dân thật sự là thận trọng, cảnh giác, kiểm chứng các cái thông tin trên mạng.
Trước khi đưa ra các cái quyết định của bản thân.
Hiện công an thị xã Thái Hòa đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Lực lượng công an khuyến cáo người dân phải thận trọng với những thông tin trên mạng xã hội.
Trước khi giúp đỡ những hoàn cảnh đáng thương, phải xác minh chính xác, cụ thể những thông tin, hoàn cảnh cần giúp đỡ.
Tránh trường hợp.
Bị các đối tượng lợi dụng lừa đảo, lòng tốt đặt không đúng chỗ.
Do thiếu tiền để trả nợ và trang trải chi phí sinh hoạt nên Nguyễn Thị Cẩm và Trương Thái Vinh cùng chú tại Hà Tĩnh.
Đã bàn bạc và thống nhất lên kế hoạch thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 8 tháng 11 năm 2021, Nguyễn Thị Cẩm Anh sử dụng tài khoản Messenger nhắn tin đến tài khoản Messenger của chị Nguyễn Thị Hòa.
Trú tại Kỳ Anh, Hà Tĩnh, chủ tiệm kinh doanh vàng, với nội dung cần mua một số vàng.
Nhưng do dịch bệnh không đến trực tiếp cửa hàng mua được.
Nếu chị Hòa đồng ý thì sẽ mua qua mạng và chuyển tiền qua tài khoản.
Sau khi nhắn tin trao đổi mua bán hai bên, Cẩm Anh đã mua 12 chỉ vàng ta, 7 chỉ vàng tây, 3 vòng đeo tay phong thủy.
Sau khi chị Hòa cung cấp tài khoản thì Nguyễn Thị Cẩm Anh gửi ảnh chụp màn hình một hóa đơn giả.
Được Cẩm Anh đặt làm từ một nam giới chưa xác định lai lịch, quen biết trên mạng xã hội.
Với giá là 50.000 đồng thể hiện đã chuyển cho chị Hòa.
Chị Hòa đã tin tưởng và gửi số vàng trên cho Cẩm Anh.
Sau đó Cẩm Anh đã lấy lý do dịch Covid-19 nên không đến ngân hàng để kiểm tra cho chị Hòa được.
Đến ngày 22 tháng 11, Cẩm Anh cùng Trương Thái Vinh tiếp tục lừa chị Hòa.
Nói với chị Hòa chuyển tiền vào tài khoản của Cẩm Anh để xử lý làm thông tài khoản cho chị Hòa.
Với thủ đoạn tinh vi trên, hai đối tượng đã lừa chị Hòa chuyển 14 lần.
Với số tiền gần 72 triệu đồng vào tài khoản của Nguyễn Thị Cẩm Anh.
Tổng số tiền và số vàng Nguyễn Thị Cẩm Anh và Trương Thái Vinh lừa đảo của chị Nguyễn Thị Hòa là hơn 140 triệu đồng.
Công an thành phố Cần Thơ cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã khởi tố và bắt tạm giam 11 đối tượng.
Trong băng nhóm cò đất chuyên làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để chiếm đoạt tài sản.
Do Lưu Hoàng Hải sinh năm 1972, trú tại quận 6 tp hcm cầm đầu.
Các đối tượng bị khởi tố để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hải và đồng bọn hành nghề môi giới bất động sản tại tp hcm.
Cùng nhau thực hiện hành vi phạm tội.
Nhóm này tìm số điện thoại của những người đang cần bán đất bán nhà từ nhiều nguồn khác nhau.
Như môi giới, rao bán trên mạng, niêm yết tại bất động sản.
Để xin giấy chứng nhận quyền sử dụng đất photo rồi mang đi làm giả.
Các đối tượng sau đó lấy tên giả, sử dụng số điện thoại khuyến mại để liên hệ gặp chủ đất.
Xem vị trí thửa đất, nhà và sổ đỏ bản chính để đặt cọc.
Khi chủ đất sơ hở, nhóm của Hải sẽ đánh tráo giấy giả được làm trước đó với giấy thật.
Khi có sổ đỏ thật, nhóm này tiếp tục thuê người đóng giả chủ đất.
Và làm giả giấy tờ tùy thân nơi ủy quyền, chuyển nhượng cho người khác với giá trị thấp hơn giá thị trường.
Khi giao dịch thành công thì chúng tắt điện thoại di động, cắt liên lạc.
Do giấy chứng nhận quyền sử dụng đất là giấy thật.
Nên văn phòng công chứng và cơ quan tài nguyên và môi trường không phát hiện.
Khi chủ sở hữu phát hiện thì nhóm Hải đã mua bán chuyển nhượng cầm cố tài sản qua nhiều người.
Qua đấu tranh, Lưu Hoàng Hải cùng đồng bọn đã khai nhận thực hiện 7 vụ lừa đảo.
Thành phố Cần Thơ và các tỉnh miền Tây Nam Bộ với tổng số tiền khoảng 100 tỷ đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Để điều tra đối với Âu Văn Bắc, chú tại huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tăng vật thu giữ gồm 4 khẩu súng, 39 viên đạn các loại, 31 cát tút đạn.
Hai báng súng bằng gỗ, ba băng đạn.
Được biết đây là đối tượng thường xuyên kích động nhân dân.
Khiếu kiện đông người gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Hiện công an tỉnh Yên Bái đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Để điều tra xác minh làm rõ nguồn gốc số vũ khí quân dụng.
Và các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.